Cùng với cả nước tại Đồng Nai, nhiều hoạt động chăm lo Tết cho người nghèo, hộ gặp khó khăn được cấp ủy chính quyền và các ban ngành đoàn thể doanh nghiệp chung tay thực hiện.
Trong đó, việc hỗ trợ bằng cách lắp đặt mới hệ thống điện miễn phí cho người nghèo ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số được thực hiện, góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người dân.
Sau nhiều năm sử dụng nhờ điện hàng xóm, hôm nay gia đình chị Nguyễn Kim Phượng, một hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã Phú Thạnh, huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai, được các nhân viên điện lực lắp đặt công tơ và đường dây điện mới miễn phí giúp gia đình chị thuận lợi hơn trong sinh hoạt.
Còn mình thì nói chung mình cũng xài nhờ nhỏ em thôi. Mà giờ nghe nó hô há điện lực cho được cái đồng hồ rất là mừng nhiều. Mà hoàn cảnh của mình thì không thể nào sắm nổi được mua được cái đồng hồ.

Cùng chung hoàn cảnh khó khăn, bà Võ Thị Tôn, xã Bảo Bình, huyện Cẩm Mỹ là hộ người già neo đơn của địa phương, hoàn cảnh kinh tế khó khăn. Ngành điện đã hỗ trợ kéo mới toàn bộ hệ thống điện từ công tơ, bảng điện tổng, công tắc đều thay mới hết. Hệ thống bóng đèn sợi đốt bằng bóng compact giúp căn nhà bà sáng hơn và tiết kiệm tiền điện khi sử dụng.

Mỗi dịp Tết đến xuân về.